Sáng 4 tháng 5 trên đường DT 741 đoạn qua xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Một chiếc container chở điều bị lật ngang giữa đường khiến 32 tấn điều bị lật bung tràn ra đường.
Mặc dù số lượng điều rơi ra đường rất lớn nhưng không có ai hôi của.
Trái lại, hàng chục người dân xung quanh và người đi đường đều dừng lại.
Giúp đưa tài xế ra khỏi cabin và cùng nhau giúp thu gom số điều thô nói trên.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước cũng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tiết giao thông, điều tra làm rõ vụ tai nạn.